Việc xây dựng chuồng trại chăn nuôi với quy mô lớn trong khu dân cư gây ô nhiễm môi trường là vi phạm.
Quy chuẩn kỹ thuật quốc gia về điều kiện trại chăn nuôi lợn an toàn sinh học.
Tuy nhiên, với trường hợp xây dựng hệ thống chuồng trại chăn nuôi trái phép trên đất nông nghiệp.
Tại thôn Xuân Nẻo, xã Hưng Đạo, tỉnh Hải Dương thì những vi phạm còn lớn hơn.
Trong suốt một thời gian dài, những người dân xóm 3 thôn Xuân Nẻo, xã Hưng Đạo, huyện Tứ Kỳ.
Phải chịu đựng tình trạng ô nhiễm từ cơ sở chăn nuôi lợn của hộ gia đình ông Trung, bà Minh.
Hệ thống chuồng trại chăn nuôi với hàng trăm con lợn nằm sát ngay khu dân cư.
Khiến nhiều người bức xúc vì không khí và nguồn nước bị ô nhiễm nặng nề.
Mặc dù khu trang trại chăn nuôi này có xây dựng bể bioga, nhưng theo những người dân.
Bể này gần như không có tác dụng vì số lượng chăn nuôi quá lớn.
Vì vậy, chất thải sau khi thu vào bể chứa cũng bị tràn ra mương nước tưới của thôn.
Nghiêm trọng hơn, toàn bộ khu chuồng trại chăn nuôi này đều xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp.
Nhưng từ nhiều năm nay chưa bị cơ quan có thẩm quyền nào xử lý. Và khi thì cán bộ thôn cũng có đến nhắc nhở và chúng tôi là bà con hàng xóm láng giềng thì cũng có đề.
nghiêm trọng hơn toàn bộ khu chuồng trại chăn nuôi này đều xây dựng trái phép trên đất nông nghiệp
Về phía chính quyền địa phương, lãnh đạo Ủy ban nhân dân xã Hưng Đạo cho biết.
Ủy ban nhân dân đã nhiều lần nhận được ý kiến phản ánh của người dân.
Xã cũng đã cử cán bộ xuống kiểm tra thực tế và lập biên bản đối với gia đình ông Trung, bà Minh.
Về chăn nuôi tự phát làm ảnh hưởng đến môi trường.
Việc gia đình tự ý xây dựng chuồng trại chăn nuôi trên đất nông nghiệp là sai quy định.

Nếu gia đình cố tình không tháo dỡ thì chúng tôi sẽ bố trí lực lượng cưỡng chế.
Bởi vì xây dựng đây là hoàn toàn trái phép.
Mặc dù việc xây dựng chuồng trại chăn nuôi trái phép trên đất nông nghiệp.
và gây ô nhiễm môi trường đã kéo dài nhiều năm nay.
Nhưng việc xử lý mới chỉ dừng lại ở việc lập các biên bản và nhắc nhở.
Qua làm việc, Phòng Tài nguyên Môi trường huyện Tứ Kỳ cũng cho biết.
Những thông tin về vi phạm tại thôn Xuân Nẻo, xã Hưng Đạo.
Phòng đã nắm được thông tin qua giao ban các bí thư tri bộ.
Phòng cũng đã cử cán bộ đi xác minh nội dung phản ánh của người dân.
Và sẽ có thông tin cụ thể.
Tuy nhiên, lãnh đạo phòng Tài nguyên Môi trường cũng cho rằng.
Địa phương chưa kiên quyết trong xử lý những vi phạm ngay từ ban đầu.
Đến khi vi phạm lớn và có nhiều ý kiến phản ánh mới báo cáo huyện đề nghị giải quyết.